Sự phát triển của công nghệ truyền thông và mạng xã hội hiện nay đã tạo ra rất nhiều cơ hội để mỗi cá nhân kết nối với cộng đồng.
Và qua đó thể hiện cũng như là khẳng định bản thân.
Tuy nhiên, việc đưa thông tin lên mạng thì đòi hỏi sự hiểu biết, lòng trung thực và đạo đức.
Thiếu những yếu tố ấy thì người đưa thông tin rất dễ sai phạm, phải những sai lầm, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Có thể thấy rất rõ điều này qua những thông tin về đại dịch COVID-19 như hiện nay.
Hiện nay có rất nhiều người, đặc biệt là giới trẻ, đã thực hiện những video clip và cho đăng tải trên Internet về dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, bên cạnh những thông tin đúng, kịp thời, có giá trị động viên cộng đồng trong việc phòng chống dịch bệnh.
Đã có không ít bạn trẻ tung ra những clip phản cảm, gây bức xúc trong cộng đồng và ảnh hưởng tiêu cực đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Bạn trẻ cần phải rất ý thức trong cái việc.
Phát tán những cái clip mang tính chất nhạy cảm cũng như là kỳ thị.
Bởi mỗi một cái clip đó nó sẽ có sức lan truyền rất là mạnh mẽ và nó sẽ tác động rất mạnh đến tâm lý của rất nhiều người.
Khi mà họ không có thể hiểu được và cũng như không thể biết hết được các cái mục đích của cái câu chuyện là thật hay là không.
Sau khi vấp phải nhiều chỉ trích của cư dân mạng vì đăng tải một clip ăn theo tình hình thời sự.
Thiếu chuẩn mực, tài khoản của cô gái NNT đã đăng tải lời xin lỗi vì hành động thiếu suy nghĩ của mình.
Cô cho biết clip được thực hiện dưới góc nhìn hài hước với ý định truyền tải thông điệp là mọi người phải tự biết bảo vệ sức khỏe bản thân trong thời điểm này.
Tuy nhiên, do sự thiếu hiểu biết nên clip đã tạo ra hiệu quả trái ngược.
Việc em quay những video đưa lên mạng xã hội như vậy cũng chỉ để làm thỏa mãn cái nhu cầu thể hiện bản thân của em thôi.
Nhưng em lại không nghĩ rằng.
Nó lại gây nên một cái sự bất bình cho cộng đồng mạng như vậy.
Và em cảm thấy rất là hối hận.
Và sau cái sự việc này thì em sẽ có những cái nhìn sâu sắc hơn và thấu đáo hơn trước khi đưa những cái gì đó lên mạng xã hội.
Tương tự, một clip thứ hai trên mạng xã hội đã mô phỏng lại câu chuyện của một khách du lịch hào hứng chuẩn bị hành lý để đi du lịch.
Nhưng khi được cho biết là sẽ đi đến Đà Nẵng thì người này đã lập tức vứt bỏ hành lý.
Và có phát ngôn không đúng mực.
Hy vọng rằng sự hối hận của NNT sẽ trở thành bài học cho các bạn trẻ trong việc đưa ra thông tin phát ngôn, ứng xử trên Internet.